Hôm nay, ngày 1 tháng 12, Ngày Thế giới phòng chống AIDS, tại Bắc Giang, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh tổ chức lễ meeting.
Diễu hành hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV AIDS với chủ đề Cùng hành động để kết thúc dịch AIDS.
Dự buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết hiện nay trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Số người nhiễm và tử vong vì HIV/AIDS đã giảm, tình hình ngày càng tốt hơn, nhưng nếu lơi lỏng, không nỗ lực.
Thì đại dịch HIV và S hoàn toàn có thể quay trở lại.
Việt Nam đang cùng thế giới bước vào chặng đường cuối trong việc chấm dứt đại dịch HIV/AIDS vào năm 2030.
Đây cũng là giai đoạn khó khăn nhất, đòi hỏi chúng ta cần phải nỗ lực nhiều hơn.
Nhân dịp này, ban tổ chức chương trình đã trao tặng xe đạp và nhiều phần quà ý nghĩa cho đại diện gia đình các em nhỏ của tỉnh Bắc Giang.
Bị nhiễm hoặc ảnh hưởng bởi HIV có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tháng hành động được Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm phát động từ ngày 10 tháng 11 đến ngày 10.